Tại Văn Miếu Quốc Tử Giám, Hà Nội đã khai mạc Hội sách cũ Hà Nội tháng 6 năm 2000.
Tại đây, các nhà sách tiếp tục mang đến gần 20 tấn sách thuộc đủ mọi lĩnh vực với mức giá từ 5.000, 10.000, 20.000 trở lên để phục vụ cho quý độc giả.
Đây không chỉ là nơi để người yêu sách tìm lại một chút hoài niệm, một vài đầu sách cũ, mà còn là nơi để người ta được thỏa nỗi đam mê của mình.
Dẫu là hội sách cũ nhưng bạn đọc có cơ hội tìm được nhiều đầu sách mới, sách hay với các thể loại đa dạng như văn học, lịch sử, văn hóa, đời sống, kinh doanh, quân sự, chính trị, luật, khoa học, thiếu nhi, ngoại văn, đông tây y, giáo trình cho sinh viên, truyện tranh, được giảm giá lên đến 50%.
Những cuốn sách hay vang bóng một thời hay những cuốn sách chất chứa nhiều kỷ niệm được các đơn vị sách cũ.
Gom góp hội tụ về đã làm hội sách cũ thêm phong phú, chất lượng.
Tham dự Hội sách cũ Hà Nội tháng 6 năm 2017 này, độc giả cũng sẽ có cơ hội tham quan khu trưng bày sách Về với tuổi thơ.
Bao gồm nhiều đầu sách gắn bó với tuổi thơ của thế hệ 7X, 8X như sách Cầu Vồng, sách của Liên Xô viện trợ cho Việt Nam như Chuyến phiêu lưu của Mít Đặc và các bạn.
Bác sĩ Aibolit, Kiến và Chim Bồ Câu, thuyền trưởng đơn vị.
Và sách của nhà xuất bản Kim Đồng, Dế mèn phiêu lưu ký, Sát thát, Sơn tinh thủy tinh. Hội sách được diễn ra từ nay đến hết ngày 4 tháng 6 năm 2000.